Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá, đã chủ trì họp Ban chỉ đạo để thống nhất công tác quản lý giá của một số mặt hàng thiết yếu có biến động mạnh trong thời gian dịch bệnh COVID-19. Thủ tướng yêu cầu việc thao túng giá, đầu cơ trục lợi phải xử lý theo quy định pháp luật.
Về những nhiệm vụ cụ thể đối với điều hành giá cả mặt hàng thịt lợn, Thủ tướng nêu rõ tình trạng trung gian chiếm tỷ lệ quá cao.
Do đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Ban Chỉ đạo 389 và các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra kéo giảm giá loại mặt hàng này với mục tiêu là sớm giảm giá thịt lợn xuống khoảng 60.000 đồng một kg.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Bộ Công an theo chức năng nhiệm vụ được giao cần thực hiện ngay các giải pháp để bình ổn giá thịt lợn.
Trước hết là kiểm tra giá thành, đặc biệt là các doanh nghiệp chăn nuôi lớn, quy mô lớn để có biện pháp hữu hiệu, yêu cầu các doanh nghiệp giảm giá bán sản phẩm.
Song song với đó là hỗ trợ kinh phí tái đàn, việc này nhiều địa phương chưa làm đến nơi đến chốn.
Thủ tướng nhận xét và chỉ đạo tiếp tục tăng cường kiểm tra khâu giá thành và giá bán, đặc biệt là khâu trung gian, từ doanh nghiệp chăn nuôi đến thương lái, vận chuyển, giết mổ, kiểm duyệt và đưa thị trường chợ đầu mối, sao cho bảo đảm lợi ích của các khâu.
Nếu phát hiện thao túng giá, đầu cơ, trục lợi phải xử lý theo quy định của pháp luật.
Đi liền với việc tăng nguồn cung ứng trong nước, tăng nhập khẩu để bảo đảm cân đối cung cầu thịt lợn cả trước mắt và lâu dài.
Trong đó phải kiểm tra giám sát nhập khẩu thịt lợn và thị trường, giám sát chặt chẽ việc xuất khẩu thịt lợn chính ngạch và tiểu ngạch, nhất là tại các đường mòn lối mở, tăng cường vận động người dân sử dụng thịt đông khi cần thiết.
Đối với mặt hàng gạo, Thủ tướng yêu cầu bám sát tinh thần xuất khẩu gạo có kiểm soát, bảo đảm an ninh lương thực, chấn chỉnh những lệch lạc vừa qua.
Về giá xăng dầu, Bộ Tài chính cũng theo dõi sát diễn biến giá dầu thô, có kịch bản phương án điều hành cụ thể giá xăng dầu, kết hợp hiệu quả công cụ quỹ bình ổn giá, tránh để xăng dầu tăng đột biến, ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và mặt bằng giá nói chung.
Thủ tướng hoan nghênh việc giảm giá xăng dầu trong nước, tuy nhiên đi liền với đó là phải có kế hoạch bố trí sản xuất trong nước mặt hàng này một cách phù hợp.
Thưa quý vị, chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Mikhail Mishustin.
Trên tinh thần tin cậy và cởi mở, hai thủ tướng đã trao đổi về hợp tác Việt-Nga trong bối cảnh dịch bệnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn ủng hộ và sát cánh cùng Liên bang Nga trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Về phần mình, Thủ tướng Nga Mishustin đánh giá cao cách Việt Nam kiểm soát bệnh dịch.
Trên tinh thần đó, hai thủ tướng nhất trí hỗ trợ công dân hai nước bị ảnh hưởng trên lãnh thổ của nhau, tạo điều kiện thuận lợi cho xuất nhập khẩu hàng hóa song phương.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch COVID-19 đang ảnh hưởng đến toàn thế giới.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Hoàng Bình Quân đã thay mặt Trung ương Đảng ta gửi thư thăm hỏi các chính đảng trên thế giới.
Đồng thời đề xuất các biện pháp hợp tác giữa các chính đảng và các nước, cùng nhau đoàn kết vượt qua đại dịch.
Các chính đảng trên thế giới cũng đã gửi thư và điện tới đảng ta, đánh giá cao nỗ lực và các biện pháp triệt để, hiệu quả của Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Trong ngăn chặn dịch bệnh.
Bày tỏ khâm phục trước kết quả tích cực mà Việt Nam đã đạt được.
Các đảng bày tỏ cảm ơn về sự hỗ trợ giúp đỡ, tình cảm đoàn kết của Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đối với các quốc gia trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào khẳng định, Đảng Chính phủ Lào bày tỏ rất biết ơn và vô cùng cảm động.
Mặc dù Việt Nam còn gặp rất nhiều khó khăn trong phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam đã ủng hộ và giúp đỡ các nước khác đang phải đối phó với dịch bệnh, trong đó có Lào.
Nhấn mạnh sự ủng hộ quý báu kịp thời và rất hiệu quả ấy, góp phần quan trọng trong việc ngăn chặn và phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Trưởng ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khẳng định sẵn sàng cùng với chính đảng các nước trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam, tăng cường chia sẻ kinh nghiệm, phối hợp biện pháp chống dịch, cùng nỗ lực sớm chiến thắng dịch bệnh.
Ban Quốc tế Đảng Lao động Triều Tiên nhấn mạnh, dịch COVID-19 được kiềm chế hiệu quả tại Việt Nam nhờ những biện pháp tích cực và quyết liệt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng nhân dân Việt Nam chắc chắn sẽ giành chiến thắng trong cuộc đấu tranh này.
Trưởng ban đối ngoại Đảng Phong trào cánh tả thống nhất Dominica khẳng định.
Sức mạnh tổng hợp về con người và tổ chức cùng với tầm nhìn chính trị và xã hội của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chính phủ Việt Nam.
Và sự chuẩn bị về khoa học, y tế, kỹ thuật đã cho phép Việt Nam có thể kiểm soát được những tác động của đại dịch.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Thụy Sĩ bày tỏ đánh giá cao những nỗ lực của hệ thống chính trị, y tế và khả năng tuyệt vời mà người dân Việt Nam và Đảng Cộng sản Việt Nam đã thực hiện.
Khẳng định với tính ưu việt của hệ thống xã hội chủ nghĩa, Việt Nam đã làm rất tốt việc ngăn chặn dịch bệnh và trở thành một hình mẫu trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Chia sẻ quan điểm trên, Đảng Cộng sản Mexico nhấn mạnh.
Tính ưu việt của sức mạnh của những người lao động trong xã hội, trong công cuộc xây dựng xã hội chủ nghĩa, trong việc xử lý các vấn đề như COVID-19.
Các chính đảng khẳng định Việt Nam là tấm gương sáng chói và hy vọng, nguồn động viên lớn lao cho các quốc gia trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19.
Những kinh nghiệm và kết quả đạt được của Việt Nam sẽ là nguồn kinh nghiệm tham khảo hiệu quả cho các nước.
Các đảng bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ tiếp tục nỗ lực hơn nữa và sớm vượt qua đại dịch dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hợp tác đoàn kết với Việt Nam trong cuộc đấu tranh phòng chống COVID-19 cũng như trong quan hệ hữu nghị song phương.
Thưa quý vị, tiếp tục phiên họp thứ 44, hôm nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021 của Quốc hội.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật bảo vệ môi trường.
Đối với chương trình năm 2021, kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua 4 dự án luật đã được cho ý kiến tại kỳ họp thứ 10, không cho ý kiến dự án nào.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, thông qua dự thảo nghị quyết về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2022, không cho ý kiến về dự án nào.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 cho ý kiến 6 dự án luật liên quan dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật bảo vệ môi trường. Nhiều ý kiến tán thành với đề xuất của chính phủ mở rộng phạm vi điều chỉnh, sửa đổi toàn diện luật bảo vệ môi trường từ luật sửa đổi, bổ sung một số điều sang luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Tuy nhiên, dự thảo luật mới quy định việc bắt buộc phân loại chất thải rắn tại nguồn trong các bao bì thiết bị chứa đối với hộ gia đình cá nhân ở đô thị.
Vì thế nhiều đại biểu đề nghị xem xét bổ sung quy định lộ trình áp dụng đối với khu vực nông thôn để bảo đảm tính đồng bộ hiệu quả.
Đó là tính tới chiều nay, chúng ta đã vượt qua hơn 5 ngày không có ca mắc mới COVID-19.
Tổng số ca mắc của cả nước vẫn là 268 ca và không có ca nào tử vong.
Việt Nam đã công bố 216 trường hợp khỏi bệnh, chiếm.
80,5%. 52 trường hợp còn lại đang điều trị có 19 người về từ nước ngoài.
Hầu hết các bệnh nhân đều có sức khỏe ổn định.
Bệnh nhân nặng cũng đỡ dần.
Và trong ngày hôm nay, đã có một bệnh nhân mắc COVID-19 tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Được công bố khỏi bệnh. Bệnh nhân có sức khỏe ổn định, không sốt, không ho, không khó thở.
Hôm nay, tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt chủ trương, dự toán và kế hoạch mua sắm trang thiết bị vật tư.
Cho các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh để phục vụ cho công tác phòng chống dịch COVID mười chín.
Với tổng kinh phí là hơn 62 tỷ đồng.
Tỉnh Quảng Nam sẽ mua sắm thiết bị cho 18 trung tâm y tế tuyến huyện.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Hội An và 3 bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh.
Những trang thiết bị y tế cần thiết phục vụ cho công tác giám sát phòng chống dịch.
Lấy mẫu xét nghiệm virus COVID-19, cấp cứu tại chỗ, vận chuyển bệnh nhân, điều trị và hồi sức tại các bệnh viện.
Việc mua sắm trang thiết bị y tế lần này không chỉ đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch COVID-19.
Mà còn được sử dụng lâu dài, bảo đảm phát huy tối đa hiệu quả đầu tư.
Từ ngày 21 tháng 4 tại chùa Linh Thông, thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương tổ chức phát gạo miễn phí cho người nghèo, người gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Mỗi người dân đến đây sẽ được nhận 5 kg gạo một người, 10 tấn gạo sẽ được phát đến khi hết.
Trước đó, chùa Linh Thông cũng đã trao tặng 230 suất gạo cho 23 hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường Quang Trung.
Mới đây tại Nghệ An, cá nhân ông Trương Văn Hiền, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Vật tư Nông nghiệp Nghệ An.
Đã trao tặng cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Vinh 25 tấn gạo, tổng trị giá 400 triệu đồng.
Ngay sau lễ tiếp nhận, Ủy ban Mặt trận thành phố Vinh đã phân bổ số gạo trên cho 25 phường xã trên địa bàn.
Để hỗ trợ cho các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Thưa quý vị, mặc dù dịch COVID-19 vẫn đang có những diễn biến rất phức tạp.
Tuy nhiên tại Lào Cai, chiến tuyến phòng chống dịch vẫn đang được giữ vững.
Kết quả ấy có được đó là nhờ sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng.
Nhờ sự hy sinh thầm lặng của nhiều lực lượng đang tham gia trực tiếp trong cuộc chiến đầy cam go.
8 giờ sáng, không khí tại khu bếp ăn trường quân sự tỉnh Lào Cai đã rất nhộn nhịp, khẩn trương.
Sau khi phục vụ xong bữa sáng cho công dân ở khu cách ly.
Các chiến sĩ lại bắt tay vào chế biến hàng trăm suất ăn cho bữa trưa.
Thì rất là gian truân và vất vả. Thế xong là sáng lại phải dậy sớm này. Đấy, vì dậy sớm thì đến giờ là bà con mới có cơm để ăn được. Đấy, nên là thức khuya dậy sớm. Cái công việc nó tuy nó vất vả thế nhưng mà cũng là một cái điều vinh hạnh lớn. Đấy, là được Đảng, Nhà nước, được mọi người tin cậy giao cái nhiệm vụ làm sao cho bà con đầy đủ tiêu chuẩn này, chế độ này, đấy, và để mà đảm bảo cái sức khỏe. Tính tới thời điểm hiện tại đã có trên 2.300 người được cách ly tại khu vực trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Đa phần trong số đó đã hoàn thành quá trình cách ly một cách an toàn.
Xuống đây thì giống là cảm giác cũng tốt, cũng có cơm ăn, cái gì cũng có ăn, sáng sáng có, chiều cũng có con tôm.
Nhiệm vụ chiến đấu chống dịch cũng như là chống giặc.
Thế mọi cán bộ chiến sĩ cũng như các lực lượng khác đều xác định nỗ lực và quyết tâm cao.
Để hoàn thành tốt nhất cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Giữ gìn sức khỏe cho người dân cũng như bảo đảm giữ gìn sức khỏe cho tất cả các lực lượng.
Vì nhân dân hy sinh.
Vì nhân dân phục vụ.
Những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ tại trường quân sự Lào Cai trong thời gian qua.
Đã và đang góp phần cùng với cả nước phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn nguy cơ tiềm ẩn.
Thì việc điều trị bệnh nhân cũng gặp phải không ít những khó khăn.
Trước tình hình đó, để hỗ trợ người dân được chăm sóc y tế.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp triển khai mô hình khám chữa bệnh từ xa tới các hộ gia đình.
Và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội được chọn làm nơi thí điểm.
Đây là tổn thương chấn thương của xương cột sống D11 và 12.
Trên lâm sàng đấy các anh chị anh báo cáo là bệnh nhân có liệt đúng không ạ?
Đây là một buổi khám bệnh từ xa của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Cho một bệnh nhân bị ngã, hiện phải nằm bất động, có nhiều tổn thương.
Các bác sĩ đầu ngành về chẩn đoán hình ảnh.
Lâm sàng, Nội thần kinh đã cùng Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hội trần trực tiếp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Để đưa ra hướng điều trị kịp thời nhất cho bệnh nhân.
Trong buổi khám trực tiếp hôm nay, có 4 đầu cầu tham gia.
Với 7 bệnh nhân được chẩn đoán.
Với nền tảng ứng dụng khám từ xa này, các ca bệnh đều được phân tích cụ thể.
Đưa ra hướng xử lý tại viện, tại nhà hoặc trường hợp nào nên chuyển lên tuyến trên.
Các thầy thì đã giúp đỡ cho tất cả những cái đồng nghiệp ở tuyến dưới này là có thể nói là học tập được rất nhiều.
Từ chẩn đoán hình ảnh cho đến khám lâm sàng cho đến các triệu chứng mà.
Mà các thầy có thể nói là chỉ đích ra những cái triệu chứng vàng.
Mà trò tìm một cách rất là nhanh.
Telemedicine đây vẫn chỉ là bước đầu tiên.
Khi mà các công nghệ bắt đầu ứng dụng với các cái phần mềm sau này.
Chúng ta sẽ càng ngày sẽ càng có chất lượng khám chữa bệnh cao hơn, tốt hơn.
Và đặc biệt là đối với cả ngành y thì chúng tôi vẫn nói là.
Không thể sử dụng một cái phương pháp để có thể chẩn đoán được bệnh.
Chúng ta sử dụng rất nhiều phương pháp và telemedicine là một phương pháp phối hợp trong việc chẩn đoán.
Hệ thống khám bệnh từ xa giúp người dân tiếp cận dịch vụ y tế nhanh chóng, thuận lợi.
Nhất là không cần phải đến bệnh viện khi không cần thiết.
Giúp giảm tải cho bệnh viện, tránh lây bệnh.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn một số khó khăn khi vận hành nền tảng ứng dụng này.
Nguồn lực chúng ta còn hạn chế.
Tại vì các nước phát triển thì người ta có thể, người dân có thể mua những cái dụng.
Cụ, những cái device có thể tự theo dõi sức khỏe ở nhà.
Tuy nhiên ở Việt Nam thì những cái dụng cụ đấy hiện nay còn rất đắt và rất hạn chế cho người dân.
Cái khó khăn thứ hai quan trọng hơn cả đấy là cái hành lang pháp lý.
Hiện nay chúng ta vẫn chưa có chính thức các văn bản hướng dẫn.
Việc triển khai khám chữa bệnh từ xa.
Nguồn lực đâu, bảo hiểm y tế có chi trả không và thu phí cho người dân như thế nào.
Trong bối cảnh dịch bệnh, mô hình khám chữa bệnh từ xa giúp người bệnh.
Được thụ hưởng dịch vụ y tế chất lượng cao.
Giảm tải cho các cơ sở khám chữa bệnh, giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số trong lĩnh vực y tế.
Nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Đây cũng là giải pháp đáp ứng yêu cầu chống dịch.
Bảo đảm công khai minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính, giảm lượng giấy tờ.
Ngân hàng Nhà nước vừa công bố danh sách đầy đủ gồm số điện thoại và mail đường dây nóng.
Để hỗ trợ người vay vốn tại 63 tỉnh thành trên cả nước.
Đường dây nóng là nơi tiếp nhận và xử lý các kiến nghị khó khăn vướng mắc của người dân.
Doanh nghiệp, các hiệp hội trên địa bàn về hỗ trợ giãn nợ, cơ cấu lại nợ.
Giảm lãi suất do ảnh hưởng của COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh các địa phương có trách nhiệm tiếp nhận xử lý các kiến nghị này.
Đối với các phản ánh vượt thẩm quyền, các chi nhánh cần chủ động liên hệ ngay.
Với Văn phòng Ngân hàng Nhà nước và các cơ quan liên quan để phối hợp xử lý.
Thưa quý vị, tính đến chiều nay đã có hơn 50.
Sáu tấn gạo được xuất khẩu trong tổng số 400.000 tấn xuất khẩu theo hạn ngạch tháng 4.
Đây là thông tin được Tổng cục Hải quan công bố.
Tổng cục Hải quan cho biết, trong thời gian từ 0 giờ ngày 11 tháng 4 đến 19 h 34 phút ngày 12 tháng 4.
Các doanh nghiệp đăng ký tờ khai tại 13 tri cục hải quan với tổng số lượng gạo đã đăng ký xuất khẩu gần 400.000 tấn.
Để kịp thời cung cấp thông tin về lượng gạo xuất khẩu đã được đăng ký mở tờ khai hải quan.
Tổng cục đã bổ sung thông tin thống kê.
Về tình hình đăng ký xuất khẩu gạo trên trang chủ của Cổng Thông tin Điện tử Hải quan.
Tại địa chỉ www.custom.gov.vn.
Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Hiện nay giá thịt lợn cũng đang ở mức cao và có xu hướng tăng lên.
Điều này có ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân, đặc biệt là trong thời điểm phòng chống dịch bệnh.
Tại một số chợ truyền thống trên địa bàn, giá thịt lợn tiếp tục tăng 10.000 đồng.
so với thời điểm giữa tháng bốn
Theo một số tiểu thương, nguyên nhân giá thịt tăng mạnh là do giá lợn hơi hiện đã ở mức 90.000 đồng một kg.
Việc giá lợn tiếp tục tăng trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Khiến người dân càng thêm chật vật.
Giá heo của thời điểm này thì rất là đang tăng, dịch bệnh thì đang diễn ra rất là phức tạp.
Cho nên là đời sống của người dân gặp khó khăn thì mong rằng giá heo giảm xuống.
Để cho cuộc sống của người dân khỏi khó khăn trong mùa dịch hơn.
Toàn tỉnh Đồng Nai có tổng đàn lợn khoảng 2 triệu con.
Chủ yếu tập trung trong các trang trại chăn nuôi.
Sau dịch tả lợn châu Phi, số lượng lợn buộc phải tiêu hủy lên đến hàng trăm nghìn con.
Khiến tổng đàn lợn giảm sâu.
Trước tình trạng này, chính quyền các địa phương tiếp tục khuyến khích các trang trại.
Cơ sở chăn nuôi đủ điều kiện vệ sinh tái đàn trở lại để bảo đảm nguồn cung cấp ra thị trường.
Việc với các cái cơ sở chăn nuôi cũng như các cái trại mà đủ điều kiện an toàn sinh học.
Để khuyến khích và bằng các cái cơ chế chính sách hỗ trợ và khuyến khích họ phát triển đàn heo.
Đồng thời cũng chăn nuôi thay thế các cái loại gia súc gia cầm khác cung cấp trong cái thị trường nó phong phú.
Và bù đắp qua lại lẫn nhau để đảm bảo cái giá thì theo bình ổn được cho cái nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trên địa bàn.
Theo đại diện một số doanh nghiệp kinh doanh thịt lợn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Để giảm được giá lợn bán lẻ hiện nay thì nguồn cung lợn phải được bảo đảm ổn định.
Và có phương án bình ổn giá từ các doanh nghiệp lớn.
Ngoài ra, cơ quan quản lý nhà nước cần có các chính sách bình ổn để kiểm soát giá cả tốt hơn.
Giúp người tiêu dùng giảm bớt khó khăn, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh.
Thưa quý vị, theo đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi lợn trên địa bàn thành phố giai đoạn năm
Của Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh thì trong vòng 5 năm tới, thành phố sẽ duy trì ổn định tổng đàn lợn ở mức 200.000 con.
Trên địa bàn tp hcm.
Hiện có hơn 3.900 hộ chăn nuôi heo, với tổng đàn heo 274.000 con.
Theo đề án tái cơ cấu ngành chăn nuôi heo, từ nay đến cuối năm hai nghìn hai mươi.
Thành phố sẽ giảm nhanh các hộ chăn nuôi không đảm bảo an toàn sinh học.
Nhất là các hộ chăn nuôi tận dụng thức ăn thừa, duy trì ổn định đàn heo khoảng 200.000 con.
Tập trung chăn nuôi tại các huyện Củ Chi, Hóc Môn, Bình Chánh, Cần Giờ, Nhà Bè, không nuôi heo tại các quận.
Quy mô chăn nuôi bình quân đạt 200 con trên một hộ.
Tỷ lệ hộ chăn nuôi heo được chứng nhận VietGAP đạt trên 90.
Phấn đấu 100% các cơ sở con giống được quản lý dữ liệu.
Trên 90 các cơ sở sản xuất giống heo trên địa bàn thành phố được chứng nhận con giống.
Trên 20% hộ chăn nuôi tham gia tổ hợp tác, hợp tác xã chăn nuôi heo chuỗi liên kết ngành hàng thịt heo.
Trải qua chặng đường 70 năm hình thành và phát triển.
Hội Nhà báo Việt Nam đã và đang ngày càng khẳng định vai trò của mình.
Những thách thức của truyền thông số và sức kết nối của mạng xã hội trong tình hình mới.
Đang đặt ra bài toán với giới báo chí.
Ngày 21 tháng 4 năm 1950 là mốc thời gian lịch sử của giới báo chí Việt Nam.
Khi những người làm báo chính thức có một tổ chức chính trị xã hội và nghề nghiệp của mình.
Mươi năm qua.
Trải qua 10 kỳ đại hội.
Hội Nhà báo Việt Nam đã thực sự đồng hành cùng dân tộc.
Cùng góp phần đắc lực vào sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Và giờ đây, trong giai đoạn phát triển mới của đất nước, của đời sống báo chí.
Với sự quyết liệt, kịp thời và hiệu quả trong chỉ đạo, điều hành.
Hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam đã ngày càng khẳng định được vai trò.
Là mái nhà chung của các hội viên nhà báo.
Đến nay, cả nước có trên 24.000 hội viên sinh hoạt tại 63 hội nhà báo các tỉnh, thành phố.
Trong tình hình mới hiện nay.
Hội Nhà báo nói riêng và giới báo chí nói chung.
Cũng đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Cũng như những tồn tại cần phải thay đổi.
Ngày 8 tháng 4 năm 2020.
Ban Bí thư đã ra chỉ thị số 43.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam trong tình hình mới.
Đây là kim chỉ nam cho hoạt động tới đây của hội sau chặng đường 7 thập kỷ.
Vâng, thưa quý vị khán giả.
Cách đây 70 năm.
ngày hai mươi một tháng bốn năm một nghìn chín trăm năm mươi
Hội Nhà báo Việt Nam đã chính thức được thành lập.
Và trải qua một chặng đường dài đầy vẻ vang.
Thì đội ngũ những người làm báo đã và đang nỗ lực mọi ngày.
Trên mặt trận tư tưởng.
Để đưa đến cho độc giả những thông tin nhanh chóng.
Chính xác và đầy đủ.
Và trong tình hình mới hiện nay.
Thì chúng ta cũng đang gặp rất nhiều những khó khăn.
Cho những người làm báo nói chung.
Và Hội Nhà báo Việt Nam nói riêng.
Sau đây thì chúng ta sẽ cùng đến với phần trao đổi.
Của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Cùng với vị khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Đó là ông Hồ Quang Lợi.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn.
Xin mời quý vị khán giả.
Xin chân thành cảm ơn ông Hồ Quang Lợi.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa ông, trải qua chặng đường 70 năm lịch sử.
Hội Nhà báo Việt Nam đã hoàn thành tốt vai trò của mình.
Vậy thì theo ông là thành quả của 70 năm lịch sử đó.
Có ý nghĩa như thế nào đối với thế hệ làm báo hôm nay?
Tôi nghĩ là điều sâu sắc nhất và thiêng liêng nhất.
Trong cái truyền thống vẻ vang của Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong 7 thập kỷ qua.
Chính là tinh thần tiên phong.
Tinh thần cống hiến của những người làm báo cách mạng.
Trong các cuộc kháng chiến trước đây.
Cũng như là trong công cuộc xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam ngày hôm nay.
Thì chúng ta thấy những người làm báo.
Luôn luôn ở trên tuyến đầu.
Của những nhiệm vụ cách mạng.
Quan trọng nhất, nóng bỏng nhất và khó khăn nhất.
Cái tinh thần cống hiến đó.
Luôn luôn được ngời sáng.
Và được các thế hệ người làm báo Việt Nam.
Ngày hôm nay tiếp tục phát huy.
Ngay trong những ngày này.
Chúng ta thấy là cả nước của chúng ta.
Đang dồn sức để chống dịch Covid-19.
Thì báo chí tiếp tục cùng với công an.
Quân đội và lực lượng y tế.
Trên tuyến đầu chống dịch.
Và các nhà báo của chúng ta thật sự là xuất sắc.
Những cái thước phim, những cái hình ảnh.
Những cái tư liệu quý.
Mà các nhà báo của chúng ta.
Từ các tâm dịch, từ các bệnh viện.
Từ các khu cách ly tập trung.
Và cả ở các miền biên giới.
Mang đến cho công chúng.
Thật sự cho thấy một hình ảnh.
Một đất nước đang đồng lòng.
Một đất nước đang đoàn kết.
Và dốc sức để chống dịch.
Trong tình hình mới hiện nay thì theo ông.
Là thách thức đối với những người làm báo nói chung.
Và Hội Nhà báo nói riêng là gì?
Tôi nghĩ là chúng ta đang sống trong cái thời đại.
Truyền thông kỹ thuật số.
Và đối với báo chí.
Thì cái thách thức lớn nhất.
Nóng bỏng nhất hiện nay.
Chính là thách thức từ truyền thông xã hội.
Vào mạng xã hội.
Mạng xã hội và báo chí.
Nhiều người đặt vấn đề là đó là.
Nên là đối lập hay nên là tương tác?
Tôi nghĩ là mạng xã hội đã trở thành.
Một cái phương tiện thiết yếu.
Đối với đời sống xã hội ngày hôm nay.
Trong đó có cả giới báo chí.
Cho nên báo chí cần phải tương tác.
Với mạng xã hội.
Nhưng mà chúng ta tương tác như thế nào?
Làm sao cho báo chí không bị mạng xã hội dẫn dắt.
Báo chí không bị mạng xã hội chi phối và lấn át.
Tôi nghĩ rằng đây là một vấn đề rất nóng.
Hiện nay mà giới báo chí không phải chỉ ở nước ta.
Mà cả thế giới đang phải đối mặt và phải vượt qua.
Một cái thách thức thứ hai mà tôi thấy cũng nóng bỏng.
Đó là vấn đề kinh tế báo chí.
Vấn đề kinh tế báo chí là một vấn đề có tính lâu dài.
Nhưng mà vào thời điểm này là thật sự là thách thức.
Các nhà báo, các cơ quan báo chí của chúng ta.
Đang tìm mọi cách để vượt qua.
Nhưng rất cần sự hỗ trợ của các cơ quan chính phủ.
Để làm sao có một cơ chế, một chính sách phù hợp.
Để hỗ trợ báo chí.
Mới đây, Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 43.
Tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong tình hình mới.
Vậy thì theo ông, điểm nhấn của chỉ thị lần này là gì?
Đặc biệt là đối với những người làm báo nói chung.
Và đối với hội nói riêng?
Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước.
Đón nhận với một cái niềm phấn khởi.
Cái chỉ thị 43 của Ban Bí thư Trung ương.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với hoạt động của Hội Nhà báo Việt Nam.
Tôi nghĩ đây là một văn bản hết sức là quan trọng.
Không chỉ đối với Hội Nhà báo Việt Nam.
Và còn đối với giới báo chí cả nước.
Cái điều này nó thể hiện cái.
Sự đánh giá cao của Đảng và Nhà nước chúng ta.
Đối với vai trò và đối với cống hiến của giới báo chí.
Nhưng đồng thời cũng thể hiện niềm tin.
Của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, của nhân dân đối với báo chí.
Và về phía những người làm báo.
Thì Hội Nhà báo Việt Nam và giới báo chí cả nước.
Thì nhận thức được ngày càng rõ hơn.
Cái trách nhiệm của mình.
Đối với đất nước và đối với nhân dân.
Tôi nghĩ là đối với người làm báo.
Thì quan trọng nhất là có ba việc.
Một là phải nâng cao cái bản lĩnh chính trị.
Thứ hai là phải nâng cao cái trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Để chúng ta đủ sức tác nghiệp.
Một cách vững chắc.
Ở trong cái thời đại truyền thông kỹ thuật số.
Thứ ba, đặc biệt tôi muốn nhấn mạnh.
Là báo chí phải nêu cao cái đạo đức nghề nghiệp.
Chúng ta không thể thắng được mạng xã hội.
bằng tốc độ đưa tin
Bằng tốc độ đưa tin.
Bởi vì mạng xã hội vượt trội báo chí.
Về tốc độ đưa tin.
Và sự liên kết, sự kết nối.
Nhưng mà báo chí sẽ vượt trội mạng xã hội.
Bằng tính chuẩn mực, tinh thần trách nhiệm.
Của những người làm báo.
Đó là đội ngũ những người làm báo cách mạng.
Chúng ta xây dựng một nền báo chí.
Giàu tính chiến đấu, nhân văn.
Vì lợi ích của đất nước và nhân dân.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Chặng đường 7 thập kỷ qua của Hội Nhà báo Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng đối với thế hệ.
Những người làm báo.
Thách thức hay cơ hội luôn đồng hành.
Với báo chí trong mọi hành trình cách mạng.
Tuy nhiên, với chỉ thị số 43 của Ban Bí thư.
Kim chỉ nam cho những người làm báo.
Trong tình hình mới được ban hành.
Đúng thời điểm này càng có giá trị hơn.
Với những người làm báo.
Những chiến sĩ cách mạng trên mặt trận tư tưởng.
Tuy nhiên, dù thời đại nào.
Giai đoạn nào, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Những người làm báo nói chung.
Và Hội Nhà báo nói riêng sẽ luôn sát cánh.
Đồng hành cùng với dân tộc.
Góp phần vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.